Cứ mỗi tháng một lần, chị Hồng lại đến kiểm tra và thu gom sản phẩm sơ chế tại các hộ.